Chiều ngày 20 tháng 9 tại Hà Nội, Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam đã tổ chức Hội thảo khoa học trẻ Việt Nam toàn cầu lần thứ hai.
Với chủ đề Thanh niên trong bối cảnh chuyển đổi số, Hội thảo khoa học trẻ Việt Nam toàn cầu lần thứ hai đã thu hút được hơn 400 bài nghiên cứu.
Đến từ gần 500 nhà khoa học trẻ là những cán bộ, giảng viên, nghiên cứu sinh, học viên cao học và sinh viên trong toàn quốc.
Trải qua hai vòng phản biện kín, hội đồng chuyên môn đã lựa chọn ra 128 bài bảo đảm chất lượng để đăng ký trong kỷ yếu của hội thảo và sẽ được xuất bản.
Với số lượng bài nghiên cứu khoa học tham gia tăng hơn hẳn so với lần tổ chức đầu tiên, hội thảo là hoạt động thiết thực của Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam.
Nhằm thúc đẩy, nâng cao chất lượng nghiên cứu khoa học trong thanh niên, sinh viên, hội viên, phát hiện và có giải pháp hỗ trợ kịp thời.
Những cá nhân có khả năng nghiên cứu khoa học tốt, trình độ chuyên môn cao để góp phần xây dựng, phát triển đất nước.